Tính đến sáng nay, tỉnh Cà Mau đã có gần 2.800 tàu cá đã về neo đậu tại bến.
Ngoài ra thì còn có hơn 4.000 tàu khác cũng đã được bố trí nơi neo đậu tránh bão an toàn.
Hiện tại thì tỉnh Cà Mau vẫn còn khoảng 820 tàu cá với 5.700 thuyền viên đang nhanh chóng di chuyển vào bờ để tránh trú bão.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau duy trì 5 tàu tìm kiếm cứu nạn trên biển thuộc đơn vị Hải đội Biên phòng 2. Mày chửi mày đâu?
Và các đồn biên phòng Rạch Gốc, Hòn Khoai, Hòn Chuối khi có nhu cầu.
Đồng thời huy động 55 tàu cứu hộ cứu nạn tại các cửa biển Sông Đốc, Rạch Gốc, Cái Đôi Vàm, Khánh Hội để tham gia tìm kiếm cứu nạn.